Do nằm trong khối khí lạnh có cường độ yếu và di chuyển chậm ra phía đông.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái đêm và sáng sớm trời xe lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét và có sương mù vài nơi.
Ban ngày thời tiết chủ đạo sẽ là trạng thái có nắng, trưa chiều có cảm giác hanh khô.
Dự báo nhiệt độ phổ biến từ 20 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Lưu xuống Trung Bộ, trong hôm nay và ngày mai, các hình thế gây mưa tạm thời suy yếu.
Mưa giảm nhanh, chỉ còn ở mức độ giải rác tại khu vực Trung Trung Bộ.
Do mưa giảm nên nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày mai toàn Trung Bộ cũng tăng dần.
Lên mức 28 ba mươi hai độ, có nơi trên 32 độ.
Đi sâu về các tỉnh phía Nam, tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết ít có sự biến động, phổ biến vẫn là trạng thái trời nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ từ 19 đến 31 độ tại Tây Nguyên và từ 23 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Riêng tại các tỉnh ven biển Nam Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của những nhiễu động phía Nam.
Nên khu vực này vào thời điểm chiều tối và tối có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn dông.
Đến với thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, chịu tác động của áp thấp nhiệt đới sau suy yếu thành vùng áp thấp.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nền nhiệt giao động từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, không mưa, trưa chiều trời nắng.
Đêm và sáng trời lạnh, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ giao động từ 21.